Tối ngày 3 tháng 2 tại tòa thị chính Paris, Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp trang trọng tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và mừng xuân Canh Tý 2020.
Tham dự có đại diện chính quyền địa phương, các phái đoàn ngoại giao, hội đoàn hữu nghị với Việt Nam, bạn bè Pháp và quốc tế cùng đông đảo bà con Việt kiều.
Tại buổi lễ, Đại sứ Nguyễn Thiệp nhấn mạnh, lễ mừng năm mới Canh Tý diễn ra đúng vào dịp kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đây là một sự kiện trọng đại, nhắc chúng ta nhớ tới hành trình đi tìm đường cứu nước của Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ vĩ đại của nhân dân Việt Nam.
Đại sứ cho biết năm 2020 là năm bản lề đối với Việt Nam khi tiếp nhận nhiều nhiệm vụ quan trọng được cộng đồng quốc tế giao phó.
Cho thấy sự tự tin và cả những kỳ vọng sẽ mang lại cho Việt Nam.
Đây vừa là thách thức, vừa là cơ hội để Việt Nam nâng cao vị thế của mình trên trường quốc tế.
Và tăng cường hợp tác và phối hợp Việt Nam Pháp trong các tổ chức quốc tế và khu vực. Trong.
Đảng mừng xuân, bà con Việt kiều và bạn bè Pháp cùng nhau chúc những lời chúc tốt đẹp nhất cho hòa bình.
Sức khỏe, thành công và thịnh vượng, thưởng thức chương trình nghệ thuật và ẩm thực truyền thống của Việt Nam.